Thời gian gần đây, dự án kênh đảo Funan Techo của Campuchia đang được dư luận trong nước và thế giới quan tâm.
Đặc biệt là các quốc gia sông Mekong chảy qua, trong đó có Việt Nam.
Dự án kênh đảo Funantecho được chính phủ Campuchia khởi xướng từ năm 2000.
Dự kiến khởi công cuối năm 2024 và hoàn thành vào năm 2025.
Với tổng kinh phí đầu tư 1,7 tỷ USD, dự án chuẩn bị triển khai phía thượng nguồn.
Nhưng theo nhiều chuyên gia sẽ tác động dòng chính sông Mekong trong bối cảnh hạn mặn.
Biến đổi khí hậu ngày càng khắc nghiệt hơn tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Theo thông báo của phía Campuchia, dự án dự kiến sẽ nâng cấp và cải tạo 180 km tuyến kênh sông.
Các đoạn kênh được thiết kế với kích thước đủ lớn, bề rộng đáy kênh 50 m.
Bề rộng mặt kênh từ 80 đến 120 m và chiều sâu mực nước trong kênh 4,7 m.
Để các tàu tải trọng đến 1.000 tấn có thể đi qua.
Thời gian xây dựng dự án là 4.
Dự kiến khởi công cuối năm hai nghìn hai mươi.
Trên kênh này có 3 công trình âu thuyền tại 3 vị trí.
Âu thuyền nơi kết nối với sông Ba Sắc, sông Hậu.
Âu thuyền tại tỉnh Takeo và âu tàu nơi cửa ra tỉnh Kép.
Âu thuyền với kích thước cơ bản dài, rộng, sâu là 135 m x 18 m x 5,8 m.
Lượng nước xả tối đa qua âu thuyền là 3,6 mét khối trên một giây.
Trước những thông tin bước đầu được cung cấp của dự án.
Ông Đặng Thanh Lâm, Phó Viện trưởng Viện Quy hoạch Thủy.
Miền Nam cho rằng các số liệu về dự án kênh đảo Funan Techo.
Hiện vẫn chưa đầy đủ, nhất là trong mục đích sử dụng nước.
Nên việc tính toán tác động xuyên biên giới đến Việt Nam.
Vẫn chưa chuẩn xác tuyệt đối.
Chính vì thế, vấn đề đặt ra là các bộ ngành của Việt Nam.
Nên đề nghị phía Campuchia phối hợp chặt chẽ trong việc chia sẻ thông tin.
Đánh giá tác động của dự án Funatecho đối với tài nguyên nước.
Và môi trường sinh thái của đồng bằng sông Cửu Long.
Ông Đặng Thanh Lâm kiến nghị cần cung cấp thông tin.
Về đánh giá tác động môi trường của dự án.
Đây là dự án được nêu là để phát triển.
Về phía Ủy hội Mekong, rất mong có đánh giá tác động xuyên biên giới.
Để cho phía Việt Nam. Đây là sự phối hợp khách quan và đầy đủ nhất.
Mới đây ngày 23 tháng 4, Ủy ban sông Mekong Việt Nam.
Tổ chức hội nghị tham vấn về đề xuất dự án kênh đảo Funantecho.
Của Campuchia diễn ra ở thành phố Cần Thơ.
Các chuyên gia đại biểu cũng đã nêu những quan ngại về dự án này.
Bao gồm các tác động của dự án đến tài nguyên nước vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt trong bối cảnh hạn hán, mặn xâm nhập diễn ra ngày càng thường xuyên và khắc nghiệt hơn.
Việc thực hiện dự án sẽ chuyển nước từ sông Ba Sắc, sông Hậu.
Là phân lưu của sông Mekong ra cảng Kép nằm ngoài lưu vực.
Sẽ gây suy giảm đáng kể tài nguyên nước tới vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Gây tác động không nhỏ đến các hoạt động sinh kế sản xuất của người dân địa phương.
Và các hệ sinh thái tự nhiên.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Tuấn, điều phối viên Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế.
Đề nghị các giải pháp và chiến lược đều phải dựa trên đánh giá tác động giảm thiểu nhất.
Đến mức có thể, hài hòa với các lợi ích về kinh tế.
Với công trình này, với những quan ngại về ảnh hưởng xuyên biên giới.
Thì ông nghĩ là chúng ta cần phải đánh giá theo quy trình đầy đủ.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Tuấn cho rằng về phía các bên.
Cần yêu cầu phía Campuchia cập nhật thông tin về dự án này.
Nêu vấn đề cụ thể đặt ra đối với khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Anh Tuấn, chuyên gia nghiên cứu lĩnh vực biến đổi khí hậu.
Ở góc độ của một người nghiên cứu độc lập, cho rằng.
Mùa khô ở đồng bằng sông Cửu Long vốn đã thiếu nước.
Nay sẽ càng thiếu nước trầm trọng hơn nữa nếu có những tác động từ phía trên.
Dọc theo dòng Mekong.
Theo ông Tuấn, những hậu quả sẽ kéo theo.
Nhưng mặn sẽ xâm nhập sâu hơn.
Và những hệ lụy về mặt sinh thái, đa dạng sinh học cũng bị ảnh hưởng rất lớn.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Anh Tuấn.
Đây là vấn đề nước xuyên biên giới.
Nên chắc chắn sẽ tác động đến đồng bằng sông Cửu Long.
Ông Tuấn cũng nêu ra một viễn cảnh khi kênh Funantecho được triển khai.
Đó là trong mùa mưa, việc kênh khi đào đất đắp hai bên thành đường.
Tạo thành làng mạc, thành phố, khu công nghiệp.
Tạo thành đê chắn ngang cánh đồng lũ.
Khiến phía bắc kênh sẽ ngập nhiều hơn.
Trong khi phía nam kênh, tức phía nằm về hướng Việt Nam, sẽ ít nước hơn.
Như vậy, theo ông Tuấn, điều này có nghĩa có thể nước ít hơn.
Phù sa ít hơn, cá ít hơn.
Và tất cả những công trình đã xây dựng ở vùng tứ giác Long Xuyên sẽ dần mất tác dụng.
Theo ông Lê Anh Tuấn, năm hai nghìn.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch đồng bằng sông Cửu Long.
Thời kỳ 2021 2030, tầm nhìn 2050.
Trong khi quy hoạch chưa tính đến kịch bản có kênh Funan Techo.
Vì thế, ông Tuấn đặt ra một vấn đề là có cần phải thay đổi hay không?
Tương tự, các tỉnh xây dựng quy hoạch cũng dựa vào tổng lượng nước theo quy hoạch vùng.
Và đang làm kiểm kê lượng nước đồng bằng sông Cửu Long.
Đến nay các tỉnh có phải điều chỉnh hay không?
Đối với đề án 1 triệu hecta lúa chất lượng cao.
Phát thải thấp của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Anh Tuấn.
Cây lúa sẽ ăn gì, uống gì khi phù sa ít đi?
Đất đai bạc màu hơn, ít nước hơn.
Như vậy 1 triệu hectare có điều chỉnh không?
Ông Tuấn cũng bày tỏ sự lo lắng.
Khi hình dung giải pháp chống sạt lở cho đồng bằng sông Cửu Long sẽ nặng nề hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Anh Tuấn cho biết.
Các dự án ứng phó với biến đổi khí hậu hay xóa đói giảm nghèo.
Có khả năng phải điều chỉnh vì kịch bản ứng phó được xây dựng.
Trong điều kiện trước khi có tình huống mới như hiện nay.
Chúng ta phải làm thế nào để tạo sự phát triển hài hòa?
Giữa các nước trong lưu vực sông Mekong.
Vấn đề đặt ra là chúng ta không bác bỏ.
Nhưng làm sao để chuyện đánh đổi không quá lớn?
Và chúng ta cũng không thể nào lấy con sông Mekong ra.
Để làm vật thực nghiệm để xem là tốt hay xấu được.
Liên quan đến yêu cầu Campuchia chia sẻ thông tin về dự án kênh đào Funanteko.
Còn gọi là kênh Phù Nam, trong một cuộc họp diễn ra vào ngày 7 tháng 5.
Phó Thủ tướng Campuchia Sun Chanthol tuyên bố nước này không có nghĩa vụ.
Cung cấp thêm thông tin và sẽ không tham vấn với các quốc gia trong khu vực.
Về dự án kênh đảo Funanteko.
Ông Sun Chanthol đã dẫn Hiệp định Mekong năm 1995.
Quy định rằng các hoạt động ảnh hưởng đến các nhánh của con sông.
Phải được thông báo cho Ủy ban Liên hợp của Ủy hội sông Mekong.
Ông Sun Chanthol khẳng định Campuchia đã thực hiện trách nhiệm này.
Bằng thông báo về kênh đào Phù Nam Techo cho Ủy ban vào ngày 8 tháng 8 năm 2023.
Đồng thời, Campuchia có nghĩa vụ thông báo cho Ủy ban hỗn hợp biết.
Trước khi tiến hành xây dựng và không bắt buộc phải tham vấn trước.
Hoặc phải có thỏa thuận cụ thể từ các nước thành viên Ủy hội sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia giải thích rằng kênh đào Funanteko.
Chỉ sử dụng sông Ba Sắc, vốn chỉ là nhánh của sông Mekong.
Ông Sun Chanthol nhắc lại lập trường của Campuchia rằng.
Nước này không lơ là trách nhiệm chia sẻ thông tin chi tiết.
Về dự án Funanteko cho Việt Nam, cả chính thức và không chính thức.
Tuy nhiên, ông này nhấn mạnh nếu cần thông tin đó.
Vui lòng yêu cầu Ủy hội sông Mekong cung cấp thông tin.
Giải thích về lo ngại kênh đào Funanteko làm giảm lưu lượng sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia nói rằng dự án chỉ cần 5 mét khối trên giây.
Tương đương với 0,053% lưu lượng sông.
Còn dòng chảy sông Mekong là 8.000 mét khối mỗi giây. Vì vậy, Phó Thủ tướng Campuchia cho rằng.
Lượng nước được chuyển hướng chỉ bằng một giọt nước trong xô.
Ông Sun Chanthol khẳng định kênh đào Funanteko thậm chí còn góp phần.
Giảm nhẹ lũ lụt ở miền Nam Việt Nam.
Chúng tôi hướng tới một dự án không chỉ mang lại lợi ích cho Campuchia.
Mà còn cho các nước láng giềng của chúng tôi.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Campuchia cũng nhấn mạnh.
Dự án kênh đảo Funanteko có sự tham gia của nhiều tổ chức.
Như Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, Ngân hàng Phát triển châu Á.
Ban thư ký Ủy hội sông Mekong và công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn vận tải đường thủy.
CCCC, một công ty con của công ty xây dựng giao thông Trung Quốc.
Theo Hiệp định Mekong năm 1995, các dự án ảnh hưởng dòng chính của sông.
Phải được Ủy hội sông Mekong xem xét kỹ thuật, nhận ý kiến đóng góp.
Từ các quốc gia thành viên, bao gồm Việt Nam, Lào và Thái Lan.
Đây là các căn cứ pháp lý quốc tế quan trọng cho Việt Nam.
Đòi hỏi phía Campuchia phải lấy ý kiến rộng rãi từ các nước trong khu vực.
Về dự án kênh đào này.
Tuy nhiên, Ủy hội sông Mekong cho hay Campuchia không chia sẻ kết quả.
Nghiên cứu khả thi của dự án kênh đào, dù họ đã nhiều lần đề nghị.
và hai lần gửi công văn vào tháng tám và tháng mười hai nghìn hai mươi ba
Phó Thủ tướng Campuchia cho biết, 33% hàng xuất nhập khẩu của Campuchia hiện nay.
Được vận chuyển dọc sông Mekong rồi tới các cảng của Việt Nam.
Dự án kênh Funanteko được kỳ vọng sẽ giảm 70% lượng hàng đi.
Và đến Campuchia qua cảng Việt Nam.
Tuyến đường ngắn hơn từ Phnom Penh ra biển qua kênh Funanteko.
Còn giúp giảm phát thải khí nhà kính.
Dự án kênh đào Funanteko được Hội đồng Bộ trưởng Campuchia phê chuẩn.
Và tháng 5 2023, dự kiến kết nối cảng sông Phnom Penh với Vịnh Thái Lan.
Ở Tây Nam Campuchia, đi qua các tỉnh Kanda, Takeo, Kampot và Kep.
theo tài liệu campuchia chỉnh lên ủy hội sông mê công vào tháng tám hai nghìn hai mươi ba
8 2023, kênh Funanteko sẽ bắt đầu hoạt động từ năm 2024.
Dự án có trị giá ước tính 1,7 tỷ USD, dự kiến do công ty Trung Quốc.
Thực hiện theo hình thức xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Theo thiết kế, dự án kênh đào Phù Nam Techo sẽ xây dựng 3 đập thủy điện.
Cây cầu, lối đi ven bờ dài 208 km và cung cấp hỗ trợ giao thông thủy.
Cũng như các cơ sở hạ tầng xuyên sông khác.
Tháng 5, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng đề nghị Campuchia.
Phối hợp với các bên đánh giá đầy đủ tác động của dự án kênh đảo Funanteko.
Đối với nguồn nước và môi trường sinh thái tiểu vùng sông Mekong.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, đối với dự án kênh đào Funanteko.
Việt Nam rất quan tâm, tôn trọng lợi ích chính đáng của Campuchia.
Theo tinh thần Hiệp định Mekong 1995, phù hợp với các quy định liên quan.
Của Ủy hội sông Mekong và quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Vào ngày 6 tháng 5, trong cuộc tiếp Phó Thủ tướng Campuchia tại Hà Nội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, Việt Nam mong muốn cùng Campuchia.
Và các quốc gia trong lưu vực sông Mekong hợp tác chặt chẽ trong các hoạt động sử dụng.
Quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững dòng sông Mekong trên cơ sở Hiệp định Mekong.
Và các quy định của Ủy hội sông Mekong quốc tế, bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông.
Vì sự phát triển bền vững của lưu vực, lợi ích của cộng đồng người dân trên lưu vực.